Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp. Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin được chuyển đến quý vị khán giả một số nội dung chính của thông báo này.
Một, tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thanh Hóa về việc thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với đồng chí Ngô Văn Tuấn, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng.
Và đồng chí Đào Vũ Việt, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Xây dựng.
Từ tháng 10 năm 2010 đến tháng 11 năm 2011.
Hai đồng chí nêu trên đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Vi phạm các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác tổ chức, cán bộ cụ thể.
Làm trái quy định của Hội đồng thi tuyển công chức tỉnh Thanh Hóa năm 2000.
Ban hành quyết định không đúng thẩm quyền về thành lập hội đồng tuyển chọn cán bộ, công chức của Sở Xây dựng.
Tiếp nhận điều động.
Trần Vũ Quỳnh Anh từ nhân viên hợp đồng ở đơn vị sự nghiệp về làm công chức chuyên môn.
Trong một thời gian rất ngắn, bổ nhiệm làm phó trưởng phòng, trưởng phòng.
Đề nghị quy hoạch chức danh Phó Giám đốc Sở, việc kết nạp Đảng, tham gia Đảng ủy Sở Xây dựng.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Ngô Văn Tuấn là rất nghiêm trọng.
Của đồng chí Đào Vũ Việt là nghiêm trọng.
Những vi phạm khuyết điểm của hai đồng chí xảy ra trong thời gian dài, có tính hệ thống.
Kéo theo một số tổ chức đảng và nhiều cán bộ đảng viên có vi phạm, khuyết điểm phải xử lý kỷ luật.
Gây bức xúc, hoài nghi trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng bộ Sở Xây dựng, của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa chỉ xem xét, xử lý kỷ luật đồng chí Ngô Văn Tuấn.
Ở mức khiển trách và không kỷ luật đồng chí Đào Vũ Việt là chưa tương xứng với tính chất.
Mức độ lỗi phạm theo quy định của Đảng.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Đào Vũ Việt.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Ngô Văn Tuấn với mức nghiêm khắc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa tổ chức kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm sâu sắc qua vụ việc nêu trên, kiểm tra, rà soát, chấn chỉnh.
Công tác tổ chức cán bộ trong toàn tỉnh. Hai.
Về kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và đồng chí Lê Phước Thanh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Đinh Văn Thu, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, đồng chí Huỳnh Khánh Toàn, Ủy ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Phó Bí thư Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng chí Lê Phước Hoài Bảo, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Đồng chí Lê Phước Thanh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc và các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác cán bộ.
Không gương mẫu, có biểu hiện ưu ái cho gia đình trong việc quy hoạch.
Luân chuyển, điều động và quyết định bổ nhiệm đồng chí Lê Phước Hoài Bảo là con trai của đồng chí.
Để xảy ra vi phạm của các tổ chức cá nhân trên có trách nhiệm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Đã buông lỏng công tác lãnh đạo, kiểm tra, giám sát đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chấp hành không nghiêm quy chế làm việc để Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và một số đồng chí lãnh đạo tỉnh có các vi phạm, khuyết điểm.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Lê Phước Thanh là rất nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Đinh Văn Thu, đồng chí Huỳnh Khánh Toàn.
Và đồng chí Lê Phước Hoài Bảo là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân.
Gây dư luận bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định tiến hành quy trình xử lý kỷ luật các đồng chí Lê Phước Thanh, Đinh Văn Thu, Huỳnh Khánh Toàn.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam chỉ đạo tổ chức Đảng và cơ quan có thẩm quyền.
Làm thủ tục xóa tên trong danh sách đảng viên, hủy bỏ các quyết định về công tác cán bộ không đúng.
Đối với đồng chí Lê Phước Hoài Bảo.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm sâu sắc, tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm.
Đối với Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và các tập thể cá nhân liên quan theo thẩm quyền.
Xem xét đề nghị thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm kỳ.
Đồng chí Phạm Văn Vọng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2001.
Thi hành kỷ luật đồng chí Phùng Quang Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2001.
Căn cứ quy định số 120, 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Phùng Quang Hùng.
Đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Nhiệm kỳ 2010-2015 và đồng chí Phạm Văn Vọng theo thẩm quyền.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Thanh Sơn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh và đồng chí Lê Ân Tình, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy.
Nguyên trưởng công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Đối với đồng chí Nguyễn Thanh Sơn, quyết định thi hành kỷ luật khiển trách đối với đồng chí Lê Ân Tình.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo một trường hợp.
Xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng theo thẩm quyền 5 trường hợp.
Tham gia ý kiến về giải quyết khiếu nại kỷ luật một trường hợp thuộc thẩm quyền của Ban Bí thư.
Kính thưa quý vị khán giả, toàn văn nội dung thông báo của kỳ họp 20 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Được đăng trên báo Nhân dân. Kính mời quý vị khán giả theo dõi và đón đọc.
Chuyển sang những thông tin quan trọng khác, chiều nay tại thôn Lũng Pô 1, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tỉnh đoàn Lào Cai đã tổ chức khánh thành công trình thanh niên cột cờ Lũng Pô, nơi con sông Hồng chảy vào đất Việt.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc đã tham dự buổi lễ.
Công trình thanh niên cột cờ Lũng Pô được xây dựng trên địa bàn thôn Lũng Pô 1, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đây là vị trí con suối Lũng Pô chia đường phân thủy hai nước Việt Trung, là điểm đầu tiên của con sông Hồng chảy vào Việt Nam.
Công trình được xây dựng trên diện tích 2.100 m2, gồm hai hạng mục.
Hạng mục chính là cột cờ có chiều cao 31,43 m, tượng trưng cho đỉnh Phan Xipang cao 3.143 m.
Lá cờ có diện tích 25 m2, tượng trưng cho 25 dân tộc anh em tỉnh Lào Cai.
Tổng kinh phí xây dựng công trình trên 17 tỷ đồng từ nguồn vốn xã hội hóa.
Công trình thanh niên cột cờ Lũng Pô, nơi.
Con sông Hồng chảy vào đất Việt được hoàn thành là biểu tượng của ý chí, tinh thần xung kích tình nguyện và sự quyết tâm của tuổi trẻ Lào Cai.
Công trình đi vào hoạt động sẽ góp phần phát triển du lịch địa phương, kết nối tuyến du lịch Lào Cai, A Mú Sung, Y Tý, Mường Hum, Sapa.
Thưa quý vị, hôm nay, tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 150 năm ngày sinh chí sĩ Phan Bội Châu.
Và đón nhận bằng di tích quốc gia đặc biệt đối với di tích lưu niệm Phan Bội Châu.
Tham dự buổi lễ.
Lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và đại diện lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Nhân kỷ niệm 150 năm ngày sinh nhà trí sĩ yêu nước Phan Bội Châu, thay mặt Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã trao bằng công nhận di tích lịch sử quốc gia đặc biệt đối với khu di tích lưu niệm Phan Bội Châu.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng lưu ý, Nghệ An nói chung và Nam Đàn nói riêng là xứ địa linh nhân kiệt, nơi sản sinh ra nhiều anh hùng hào kiệt cho dân tộc Việt Nam.
Để phát triển trở thành một địa chỉ giáo dục lịch sử, truyền thống yêu nước cho các thế hệ người dân Việt Nam.
Điểm đến hấp dẫn về du lịch văn hóa đối với nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế, Nghệ An và huyện Nam Đàn cần tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả quy hoạch tổng thể bảo tồn và phát huy giá trị khu di tích đã được phê duyệt.
Tích cực chủ động phối hợp, tranh thủ sự ủng hộ, giúp đỡ của các bộ ngành trung ương để nâng cao hiệu quả công tác quản lý, bảo tồn bền vững và phát huy toàn diện các giá trị của khu di tích. Hôm nay.

Các tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ từng tham gia chiến đấu, đến dự và cùng nhau ôn lại khí thế hào hùng và những kỷ niệm sâu sắc trong chiến dịch phòng không bảo vệ thủ đô Hà Nội tháng 12 năm 1972.
Trong chiến dịch này, cán bộ chiến sĩ sư đoàn 361 đã chiến đấu anh dũng, kiên cường, mưu trí sáng tạo, lập công xuất sắc, bắn rơi 29 máy bay của đế quốc Mỹ, trong đó có 25 máy bay B-52, 16 chiếc rơi tại chỗ, góp phần làm nên chiến thắng lịch sử Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.